Năm 1980, trở về địa phương từ biên giới Tây Nam của Tổ quốc với tỷ lệ thương tật 3 trên 4.
Thương binh Nguyễn Văn Liệu ở xã Tân Dân, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã không ngừng cố gắng.
Nỗ lực vươn lên, trở thành một trong những tấm gương thương binh điển hình vượt khó.
Dám nghĩ, dám làm trong phát triển kinh tế gia đình.
Sau khi xuất ngũ, thương binh Nguyễn Văn Liệu đã bươn trải qua đủ thứ nghề.
Nhưng khó khăn cũng chẳng vơi đi là mấy.
Nhận thấy đồng đất và vùng đất bãi quê hương rộng rãi, nếu chỉ đơn thuần cấy lúa.
Hiệu quả kinh tế sẽ không cao, trong khi đó thị trường thịt bò lại luôn có giá.
Bò cũng dễ nuôi, ít bị dịch bệnh.
Từ đó ông quyết định phát triển kinh tế bằng cách xây dựng trang trại nuôi bò.

Từ việc mở hướng nuôi bò, ông Liệu đã nghiên cứu quy trình kỹ thuật xây dựng chuồng trại.
Phòng trừ dịch bệnh, chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Ông đã mua hạt giống cây cỏ voi về gieo trồng, tự sản xuất thức ăn chăn nuôi bò.
Lựa chọn giống bò phù hợp với điều kiện khí hậu thổ nhưỡng ở địa phương.
Đồng thời chú trọng đến công tác gìn giữ vệ sinh môi trường.
Bảo đảm chăn nuôi hợp lý, tiết kiệm mà mang lại hiệu quả cao. Chúng tôi áp dụng là lấy phân bò, sau đó lại ủ mục, xong chúng tôi.
Với cách làm khép kín, tự sản tự tiêu.
Thời gian qua, số bò trong trang trại của ông Liệu tăng lên đáng kể.
Từ lúc ban đầu chỉ có 10 con, nay đã thành 30 con.
Với giá bán từ
Đến 15 triệu đồng mỗi con, mỗi năm trừ mọi chi phí.
Gia đình ông Liệu thu lãi khoảng 150 triệu đồng.
Khi đã ổn định kinh tế gia đình.
Ông Nguyễn Văn Liệu còn tham gia đóng góp sức lực.
Cũng như của cải vật chất vào phát triển hội nông dân.
Và phong trào mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới ở xã Tân Dân.
Gia đình nhà cái chỗ đồng chí Liệu này thì cũng là một trong những gia đình.
Mà chúng tôi thì đánh giá là rất là cao về cái tinh thần.

Gia đình nhà anh là chuyển giao khoa học kỹ thuật cho cán bộ hội viên.
Đồng chí rất là tích cực tham gia và tuyên truyền để chúng tôi là những hội viên.
Thì từ những lúc mà chỉ có khoảng 800-900 hội viên.
Nhưng đến nay thì 2016 chúng tôi đã có 1.500 hội viên vào hội.
Dũng cảm trong chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Năng động trong phát triển kinh tế, vươn lên làm giàu.
Ông Nguyễn Văn Liệu xứng đáng là tấm gương sáng.
Thương binh làm kinh tế giỏi.
Xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Nó lại vừa là.